Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Tại km 226 900 trên cao tốc Nội Bài Lào Cai, thuộc địa phận thôn An Tiến, xã Sơn Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Khiến một người tử vong tại chỗ.
Tai nạn này xảy ra giữa xe ô tô con biển kiểm soát 24A 00513 chạy theo hướng Lào Cai, Hà Nội.
Va chạm với xe đầu kéo mang biển kiểm soát 19C 06748 kéo theo rơ móc biển hiệu 19R 00386 chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả làm tài xế xe ô tô con tử vong tại chỗ, tài xế xe đầu kéo bị thương nhẹ.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông, không để xảy ra ùn tắc.
Đến chiều cùng ngày, toàn bộ khu vực xảy ra tai nạn đã được cơ quan chức năng xử lý, lưu thông trở lại bình thường.